Thưa quý vị, trong những ngày này thì quý vị ở thủ đô Hà Nội và những tỉnh lân cận.
Thì đang cảm nhận hình thái thời tiết khá là mát mẻ dễ chịu của mùa thu.
Ban ngày trời có mây, nhiều nắng, đêm có mưa vài nơi.
Nhiệt độ chỉ giao động trong khoảng từ 24 cho đến 34 độ C.
Rất thích hợp với các hoạt động vui chơi, làm việc ngoài trời.
Trong khi đó, khu vực Trung Trung Bộ thì sẽ phổ biến trạng thái thời tiết là có mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa to đến rất to với lượng mưa phổ biến là từ 20 đến 40 mm.
có nơi đến 80 mm.
Mưa rông và mưa lớn tại khu vực có khả năng kéo dài cho đến ngày mai 31 tháng 8.
Vâng, còn ở khu vực trên biển thì một cơn bão rất mạnh có tên quốc tế là Sao La.
Đang hoạt động ở vùng biển phía đông bắc đảo Luzon, Philippines.
Trong 48 giờ tới, dự báo bão Sao La sẽ đi vào Biển Đông và trở thành cơn bão số 3 trong năm nay.
Tuy nhiên, có một điểm mà quý vị cần phải lưu ý là bão Sao La sẽ tương tác với bão Haikui.
Vừa hình thành ở khu vực Tây Bắc của Thái Bình Dương.
Nên các kịch bản di chuyển sau khi đi vào Biển Đông sẽ rất phức tạp và khó lường.
Vì vậy mà quý vị thường xuyên cập nhật các diễn biến của bão thông qua các phương tiện thông tin đại chúng.